Thưa quý vị, hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã khai mạc sáng ngày 16 tháng 5 năm 2024 tại thủ đô Hà Nội.
Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường.
Trước khi hội nghị, Bộ Chính trị báo cáo Ban Chấp hành Trung ương Đảng về việc Bộ Chính trị đã quyết định phân công đồng chí Đại tướng Lương Cường.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, tham gia Ban Bí thư và giữ chức vụ Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Lê Minh Hưng, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng, giữ chức vụ trưởng Ban Tổ chức Trung ương, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì phát biểu khai mạc hội nghị.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ thay mặt Bộ Chính trị điều hành phiên họp.
Đồng chí Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư thay mặt Bộ Chính trị báo cáo về chương trình hội nghị lần thứ 9 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Tiếp theo, Trung ương cho ý kiến về công tác nhân sự và xem xét kỷ luật cán bộ.
Cụ thể như sau. 1.
Xem xét cho thôi giữ các chức vụ, nghỉ công tác đối với đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Đồng chí Trương Thị Mai là cán bộ lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước, được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ cơ sở, được phân công giữ nhiều chức vụ lãnh đạo quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Trong suốt quá trình công tác và trên các cương vị lãnh đạo, đồng chí luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, có nhiều đóng góp quan trọng trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành của Đảng và hoạt động của Quốc hội.

ba đồng chí trương thị mai là cán bộ lãnh đạo cấp cao của đảng và nhà nước được đào tạo cơ bản trưởng thành từ cơ sở được phân công giữ nhiều chức vụ lãnh đạo quan trọng của quốc hội